Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Yên Bái, hiện nay do dịch bệnh tả lợn châu Phi đã được khống chế.
Nhiều địa phương, các hộ tái đàn trở lại dẫn đến tình trạng giá lợn giống đang ở mức cao, nguồn cung không đủ cầu.
Hiện giá lợn giống đang ở mức cao, giao động từ 2,5 triệu đồng đến hơn 3 triệu đồng một con.
Khoảng từ 5 đến 10 kg một con tùy từng loại.
Để bảo đảm không để dịch bệnh bùng phát gây thiệt hại cho người chăn nuôi.
Các ngành chức năng khuyến cáo người chăn nuôi chỉ tái đàn ở quy mô nhỏ.
Không nên tái đàn một cách ồ ạt quy mô lớn.
Cùng với đó, phải tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh như phun tiêu độc khử trùng chuồng trại thường xuyên.
Chỉ nhập con giống có nguồn gốc rõ ràng, chăn nuôi theo phương pháp an toàn sinh học.